hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
2018, Tòa án Nhân dân tỉnh Nghệ An.
lợi dụng chủ trương xây dựng đường giao thông nông thôn

Người với tổng số tài sản lừa đảo chiếm đoạt lên đến gần 25 tỷ đồng. Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thị Thảo tù chung thân về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Lợi dụng chủ trương xây dựng đường giao thông nông thôn được Chính phủ và Ủy ban nhân dân tỉnh hỗ trợ vốn, kế toán Ủy ban nhân dân xã Thạch Sơn, huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Đã lập khống hồ sơ tham ô tài sản.
Với hành vi này, đối tượng Lê Anh Tuấn đã bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh ra quyết định khởi tố.
Trước đó vào đầu năm 2016, Ủy ban nhân dân xã Thạch Sơn.
Đăng ký xây dựng đường nông thôn và được phê duyệt triển khai. Khi 8 tuyến đường sắp sửa hoàn thành, Tuấn đã tham mưu cho Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã lập khống các hồ sơ quyết toán và hồ sơ nghiệm thu để rút tiền.
Khi hồ sơ hoàn thành, Tuấn cùng nhà thầu này lên kho bạc huyện.
Rút 207 triệu đồng, sau đó Tuấn tự ý lấy 57 triệu chi tiêu cho bản thân.
150 triệu còn lại, Tuấn đưa về nhờ thủ quỹ cất giữ hộ.
Mà không nhập vào ngân sách của xã.
Tại Bình Định, ngay sau khi nhận được tin báo về vụ cướp tài sản.
Xảy ra ở khu vực công viên biển Quy Nhơn, lực lượng công an.
Đã lập tức triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Nhanh chóng truy bắt toàn bộ các đối tượng có liên quan.
Chiều 8 tháng 3, một số thiếu niên đã đến công an.
Phường Nguyễn Văn Cừ trình báo về việc bị các đối tượng.
Dùng dao khống chế cướp tài sản khi đang chơi ở công viên.
Trong đó riêng em Nguyễn Văn Hòa ở huyện Tuy Phước.
Tỉnh Bình Định bị bọn cướp khống chế lấy một điện thoại Samsung.
và 1,2 triệu đồng. Áp dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Chỉ một tiếng sau khi tiếp nhận tin báo, công an thành phố Quy Nhơn.
Đã làm rõ, bắt nóng bốn đối tượng.
Giàn giáo công trình sửa chữa nhà trên đường Cách mạng Tháng 8.
Quận 1 tp hcm bất ngờ đổ sập, khiến nhiều ô tô, xe máy.
Đang chờ đèn đỏ bị đè bẹp hư hỏng. Vụ việc xảy ra.
Vào khoảng 19 giờ 40 phút tối qua.
Tại hiện trường, hai ô tô bị giàn giáo đè lên hư hỏng nặng.
Nhiều xe máy bị chảy xước. Rất may vụ việc không gây thương vong.
Về người, sự cố khiến giao thông qua khu vực bị ùn tắc nghiêm trọng.
Thời điểm xảy ra sự cố sập giàn giáo, ở khu vực này có mưa.
Kèm gió giật mạnh. Nhận tin báo, lực lượng chức năng quận 1.
Đã có mặt xử lý hiện trường, điều tra nguyên nhân vụ việc.
Người đàn ông ở Khánh Hòa là tài xế đầu tiên trên cả nước.
Bị phạt 150.000 đồng vì dừng ô tô quá 5 phút.
Tại trạm thu phí BOT.
Chiều 9 tháng 3, khi đi qua trạm thu phí bot T2.
Trên quốc lộ 91, tài xế Nguyễn Minh Hùng quê ở Khánh Hòa.
Yêu cầu nhân viên trạm bán vé cho đoạn đường 100 m mà anh sử dụng.
Vào khoảng 2.000 đồng để sau đó rẽ sang quốc lộ 8.
Đi về hướng Kiên Giang. Nhân viên trạm giải thích chỉ xuất vé.
Toàn tuyến nhưng tài xế không đồng ý và đậu ô tô tại đây.
Gần một giờ sau, cảnh sát giao thông công an quận Thốt Nốt.
Đã đến lập biên bản xử phạt tài xế này về lỗi không chấp hành.
Hiệu lệnh của biển báo dừng xe quá 5 phút, tài xế Hùng ký tên.
Và đóng phạt 150.000 đồng tại chỗ.
Liên quan đến việc tuyển thừa hơn 600 giáo viên ở huyện Krông Pắc.
Tỉnh Đắk Lắk. Vào chiều qua, Ủy ban nhân dân huyện Krông Pắc đã thông báo.
Về việc sẽ chấm dứt hợp đồng lao động đối với hơn 500 giáo viên.
Bà Ngô Thị Minh Trinh, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Krông Pắc cho biết.
Trước mắt, Ủy ban nhân dân huyện đã có thông báo chấm dứt hợp đồng lao động.
Đối với 200 giáo viên dạng hợp đồng giảng dạy các môn học.
Không thuộc diện phân bổ chỉ tiêu tuyển dụng năm 2017.
Vào cuối tháng 3 năm 2018, Ủy ban nhân dân huyện sẽ tổ chức tuyển dụng viên chức.
Với 83 chỉ tiêu. Sau khi có kết quả kỳ thi, huyện sẽ tiếp tục.
Chấm dứt hợp đồng đối với những giáo viên không trúng tuyển.
vâng và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin nhanh
Vào lúc 9 giờ sáng nay, thứ Bảy ngày 10 tháng 3.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Hẹn gặp lại quý vị.
Trong bản tin nhanh vào lúc 15 giờ chiều nay.